Cán bộ chiến sĩ Cục An ninh Nội địa Bộ Công an phối hợp cùng với các đơn vị vừa trao tặng 4 tấn nhu yếu phẩm.
Cho Bệnh viện Dã Chiến Phước Lộc, nơi điều trị cho bệnh nhân Covid-19 ở huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện Cục An ninh Nội địa cho biết, rau củ và gạo được trao cho lực lượng tuyến đầu tại bệnh viện dã chiến tiếp nhận.
Rồi từ đó cung cấp cho các bệnh nhân đang điều trị tại đây.
Cục An ninh Nội địa là một trong những đơn vị sớm nhất đã chủ động cử cán bộ tăng cường cho tp hcm.
và các địa phương phía Nam khi dịch Covid-19 bùng phát trở lại.
Cùng với việc thực hiện nhiệm vụ tuyến đầu, đồng thời sẻ chia với những khó khăn của đội ngũ y bác sĩ.
Cán bộ chiến sĩ và người dân sống trong vùng bị cách ly phong tỏa.
Cục An ninh Nội địa đã vận động và tổ chức nhiều đợt trao tặng hàng chục tấn gạo.